Lễ tổng duyệt chương trình khai mạc lễ hội pháo hoa quốc tế Đà Nẵng 2018 đã diễn ra vào tối ngày 29 tháng 4.
Hé lộ rất nhiều điểm mới lạ hấp dẫn của chương trình năm nay.
Với chủ đề Huyền thoại những cây cầu, lễ hội pháo hoa quốc tế Đà Nẵng 2018 có sự góp mặt của các nghệ sĩ nổi tiếng.
Cùng các đoàn nghệ thuật nổi tiếng quốc tế mang đậm dấu ấn văn hóa các nước.
Năm nay hệ thống nhạc nước, hiệu ứng âm thanh ánh sáng được dàn dựng hoành tráng, sàn sân khấu được nâng, hạ.
Đây là một nét mới tạo điểm nhấn ấn tượng trong đêm khai mạc.
Lễ hội sẽ kéo dài trong 2 tháng với 5 đêm trình diễn, 8 đội thi pháo hoa đến từ Ba Lan, Pháp, Ý, Mỹ, Hồng Kông, Trung Quốc, Thụy Điển, Bồ Đào Nha và chủ nhà Đà Nẵng.
Tối nay 30 tháng 4, chương trình khai mạc lễ hội pháo hoa quốc tế Đà Nẵng 2018 sẽ chính thức được diễn ra.
Ngay sau đó là phần thi diễn của đội chủ nhà Việt Nam và Ba Lan.